Và chúng ta cùng điểm lại những vụ việc liên quan đến vấn đề an toàn giao thông qua những clip ghi lại từ camera đăng tải trên mạng xã hội trong tuần vừa qua.
Một chiếc xe ô tô không người lái đã gây náo loạn cả khu phố Tây trên đường Trương Công Định, thành phố Đà Lạt khi tự trôi xuống dốc rồi đâm trúng 7 xe máy đang dựng trên vỉa hè.
May mắn là tại thời điểm xảy ra sự việc là chiếc xe đã không tông vào người đi đường. Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng.
Km 34+420 trên quốc lộ 279 đoạn qua huyện Mường Ảng, Điện Biên, được camera an ninh của nhà dân ghi lại được. Chiếc xe đầu kéo đang lưu thông, bất ngờ mất lái tông vào xe máy đi ngược chiều.
Cú tông trực diện khiến hai người trên xe máy bị cuốn vào gầm xe ô tô và bị thương nặng, sau đó tử vong.
Khi xe đang di chuyển với tốc độ gần 90 km một giờ, bất ngờ có hai tấm thạch cao bay từ xe đầu kéo phía trước khiến tài xế giật mình.
Rất may, tài xế vẫn đánh lái tránh kịp nên đã không xảy ra tai nạn đáng tiếc.
Sự việc xảy ra trên tuyến đường cao tốc Hà Nội - Hải Phòng trong ngày 10 tháng 3, đoạn qua tỉnh Hải Dương và được camera hành trình của ô tô ghi lại.
Clip này được một tài xế ghi lại khi đi qua một cây cầu.
Qua hình ảnh, có thể thấy tài xế xe bán tải đã cố tình cho xe chạy vào cầu khi chiều ngược lại đang có đoàn xe di chuyển.
Và tất nhiên, tài xế xe bán tải không còn cách nào khác là phải lùi xe lại để đoàn xe chiều ngược lại hoàn thành nốt chặng đường qua cầu.
Khi đi qua những cây cầu có một làn đường, các tài xế cần nhường nhau để di chuyển dễ dàng và thuận tiện hơn.
Như vậy là khi tham gia giao thông thì khó có thể lường trước được những sự cố hay là những vụ tai nạn có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Và để hạn chế tối đa những sự việc đáng tiếc, mỗi chúng ta khi điều khiển các phương tiện cần tập trung.
Cần có ý thức trách nhiệm và đặc biệt là cần tuân thủ luật lệ an toàn giao thông, bảo vệ chính bản thân và những người xung quanh mình.
Tiếp tục với thông tin đáng chú ý khác, Thủ tướng Chính phủ vừa phê duyệt đề án bảo đảm trật tự hành lang an toàn giao thông và xử lý dứt điểm lối đi tự mở qua đường sắt.
Mục tiêu cụ thể là giảm tai nạn giao thông đường sắt từ 5 cho đến 10% hàng năm, hạn chế thấp nhất tai nạn giao thông đường sắt, đặc biệt là tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Để đạt được mục tiêu trên, đề án đặt ra các giải pháp như là rà soát các văn bản quy phạm pháp luật, đánh giá những tồn tại bất cập phát sinh trong quá trình thực hiện.
Đề xuất các nội dung cần điều chỉnh, bổ sung phù hợp với yêu cầu quản lý bảo vệ công trình, hành lang an toàn giao thông đường sắt.
Quản lý chặt chẽ đất dành cho đường sắt, giải tỏa lấn chiếm hành lang an toàn giao thông đường sắt, tổ chức quản lý kiềm chế không phát sinh các lối đi tự mở.
Thực hiện các biện pháp tăng cường bảo đảm an toàn giao thông đường sắt, giảm, thu hẹp, xóa bỏ lối đi tự mở và vị trí đường sắt chuyên dùng giao với đường sắt quốc gia.
Có hình thức xử lý nghiêm đối với các tổ chức cá nhân để xảy ra tình trạng lấn chiếm hoặc tái lấn chiếm, sử dụng trái phép đất dành cho đường sắt.
Bắt đầu từ ngày 16 tháng 3 đến ngày 15 tháng 4, lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc sẽ ra quân tăng cường tuần tra kiểm.
Soát, xử lý theo chuyên đề vi phạm quy định về nồng độ cồn, ma túy và xe mô tô.
Theo thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, kế hoạch này nhằm tiếp tục thực hiện nghiêm túc có hiệu quả luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Nghị định số 100 của Chính phủ quy định.
Lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc sẽ xử lý các hành vi vi phạm quy định giao thông.
Như vi phạm về nồng độ cồn, sử dụng ma túy, chạy quá tốc độ, vi phạm về phần đường, làn đường, dừng đỗ tránh vượt, đi vào đường cao tốc không đúng quy định.
Cùng với đó, các vi phạm quy định về đội mũ bảo hiểm, vi phạm quy định về điều kiện của người điều khiển phương tiện và phương tiện.
Hoạt động vận tải đường bộ, quá tải quá số người quy định, đón trả khách cũng sẽ được tập trung phát hiện xử lý.
Về việc xử lý vi phạm nồng độ cồn để đảm bảo tuyệt đối cho người dân tránh bị lây nhiễm khi dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus COVID-19 gây ra.
Đang diễn biến phức tạp, lực lượng cảnh sát giao thông được trang bị thêm khẩu trang và găng tay, đồng thời sử dụng ống thổi dùng một lần theo khuyến cáo của WHO và Bộ Y tế.
Hướng dẫn của Bộ Y tế và của Bộ Công an về cái quy trình kiểm tra nồng độ cồn thì vẫn đảm bảo được cái yếu tố là an toàn cho sức khỏe của người dân, là mỗi một người dân vào kiểm tra nồng độ cồn sẽ được trang bị một cái ống thổi riêng mới, nên là người dân yên tâm là sẽ không có chuyện lây lan dịch cúm. Hiện tại thì.
Vẫn tiếp tục kiểm tra nồng độ cồn người tham gia giao thông để hướng dẫn người dân là khi tham gia giao thông là không uống rượu bia. Các biện pháp đảm bảo an toàn cho người tham gia giao thông khi bị xử lý vi phạm và các cán bộ chiến sĩ trực tiếp làm nhiệm vụ luôn được đặt lên hàng đầu. Sáng ngày 13 tháng 3, Đảng bộ phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội đã tổ chức Đại hội đại biểu Đảng bộ phường Mai Dịch lần thứ 8, nhiệm kỳ 2020-2025.
Trong những năm qua, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân trên địa bàn phường Mai Dịch đã phát huy truyền thống đoàn kết, quyết tâm cao trong lãnh đạo chỉ đạo và tổ chức thực hiện.
Hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ, chỉ tiêu mà Đại hội Đảng bộ phường nhiệm kỳ 2015-2020 đã đề ra.
Trong giai đoạn 2020-2025, Đảng bộ phường Mai Dịch xác định tiếp.
Phát huy tiềm năng và thế mạnh của phường để phát triển kinh tế theo hướng thương mại dịch vụ, đảm bảo hàng năm thu ngân sách phường đạt chỉ tiêu quận giao.
Đề xuất hoàn thiện đồng bộ hệ thống kết cấu hạ tầng đô thị, hạ tầng xã hội, xây dựng quản lý đô thị gắn với bảo vệ môi trường.
Tích cực chăm lo phát triển sự nghiệp văn hóa, xây dựng người Hà Nội thanh lịch, văn minh, giữ vững ổn định chính trị xã hội, tăng cường củng cố quốc phòng an ninh, đảm bảo trật tự an toàn xã hội. Tại đại hội, Đảng bộ phường Mai Dịch đã bầu ra Ban chấp hành Đảng bộ gồm 15 đồng chí.

Những công trình dân sinh khang trang kết hợp với tinh thần đoàn kết, tự lực tự cường của quân và dân đã góp phần khoác lên tấm áo mới cho Trường Sa.